Thưa quý vị, chỉ vì một mâu thuẫn rất nhỏ nghi ngờ hàng xóm trộm trâu nhà mình mà đối tượng Lý Văn Bàn đã liều lĩnh ra tay giết hại ông Bàn Văn Hy, sinh năm 1989.
Cơ quan công an thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự Bàn về hành vi giết người.
Cùng đồng bọn là Đặng Văn Pèng, sinh năm 1964 về hành vi không tố giác tội phạm và Bàn Văn Mành, sinh năm 1986, cùng trú tại thôn Lùng Vài về hành vi che giấu tội phạm.
Vào ngày 25 tháng 7, sau khi tiếp nhận thông tin về việc ông Bàn Văn Hinh sinh năm 1989, trú tại thôn Lùng Vài mất tích, Công an thành phố Hà Giang đã vào cuộc tìm kiếm.
Qua truy xét phát hiện Lý Văn Bằng có nhiều biểu hiện bất minh, được sự vận động của cơ quan công an và gia đình, Bằng đã ra đầu thú.
Và khai do nghi ngờ ông Huy lấy trộm trâu nhà mình nên ngày 21 tháng 7 đã dùng gậy đập liên tiếp vào đầu ông Huy khiến nạn nhân ngã gục.
Phát hiện ông Hy đã tử vong, Bằng kéo sát nạn nhân vào vệ đường và gọi Đặng Văn Bèng nhờ phi tang xác nhưng bị Bèng từ chối.
Bằng đã nhờ Bàng Văn Mành cùng đi chôn xác nạn nhân tại ruộng lúa của ông Đinh Văn Mành.
Hiện công an thành phố Hà Giang đang tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra xử lý các đối tượng có liên quan.